Tai nạn lao động, tai nạn sinh hoạt liên quan đến khớp gối.
Phổ biến nhất là chấn thương dây chằng đầu gối.
Nếu không được chẩn đoán đúng, điều trị kịp thời và triệt để.
Bệnh nhân có nguy cơ suy giảm khả năng vận động và tái phát chấn thương.
trong chương mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn.
Về những phương pháp tiên tiến hiện nay được áp dụng để điều trị chấn thương dây chằng.
Cũng như các lưu ý để quá trình phục hồi được nhanh chóng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Thưa bác sĩ.
Liên quan đến những cái tổn thương về dây chằng.
Tại sao cái thời gian phục hồi lại lâu đến vậy?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Những cái chấn thương đứt dây chằng này phải nói.
Thật sự nó là một cái chấn thương và một cái sự điều trị rất là mất thời gian.
Cần chuyên môn sâu.
Thì sau này hy vọng cái việc phục hồi chức năng về sau.
Mới tốt được.
Bởi vì sao ạ?
Dây chằng của chúng ta là cái phần nối giữa xương với xương.
Nó giúp cho cái khớp của chúng ta được vững.
Khi mà chúng ta vận động.
Toàn bộ cái lực của cơ thể sẽ dồn vào hệ thống dây chằng.
Để giữ cho khớp gối của chúng ta được vững chắc.
Thì do đó mà khi bị chấn thương.
Dây chằng rất dễ bị tổn thương, rất dễ bị đứt.
Và để phục hồi trở lại.
Chúng ta cần phải đánh giá xem.
Tổn thương của dây chằng đang ở mức độ nào.
Có điều trị bảo tồn được không?
Hay chúng ta phải can thiệp phẫu thuật.
Và đặc biệt khi mà đã có chỉ định can thiệp phẫu thuật.
Thì chúng ta phải can thiệp.
Ở giai đoạn nào và càng sớm càng tốt.
Thì hy vọng sau này việc phục hồi chức năng.
Mới được tốt.
Và các cầu thủ và các vận động viên.
Mới có thể sớm để quay trở lại được.
Với cái công việc và cái môn thể thao hàng ngày của mình.
Hiện nay thì tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Chúng ta có những cái phương pháp như thế nào?
Để có thể điều trị cũng như là can thiệp.
Đối với những trường hợp bị đứt dây chằng.
Và chúng tôi biết là bên cạnh cái việc là chúng ta bảo tồn.
Thì cũng có cái phương pháp là dây chằng nhân tạo.
Vậy thì những cái ưu điểm vượt trội.
Của phương pháp này là gì thưa bác sĩ?
Tại bệnh viện Tâm Anh chúng tôi thì.
Có một cái kỹ thuật đó là khác hơn so với cả.
Và hay sử dụng.
Khác hơn so với các bệnh viện khác đó là.
Chúng tôi ưu tiên cho việc điều trị.
Khâu và bảo tồn những cầu thủ.
Khi bị chấn thương mà đến trong thời gian sớm.
Thời gian dưới 3 tuần.
Khả năng còn có thể khâu.
Và có khả năng điều trị bảo tồn.
Bằng khâu nối dây chằng và.
Khâu lại sụn chêm thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Cái kỹ thuật này. Như vậy.
Với cái kỹ thuật chúng tôi khâu lại dây chằng.
Thì sau cái thời gian.
Liền dây chằng nó chỉ rơi vào khoảng 6 tuần.
Đến 8 tuần, người bệnh có thể.
Quay trở lại và phục hồi chức năng.
Và vận động quay trở lại.
Đặc điểm là đặc thù.
Của việc khâu lại cái dây chằng này.
Thì khi mà.
Dây chằng liền sẽ đảm bảo lại.
Cái vị trí giải phẫu như cũ của dây chằng.
Thứ hai là bệnh nhân.
Không phải mất đi một cái.
Phần gân để chúng ta.
Lấy thì tái tạo lại.
Cho cái dây chằng bị tổn thương. Và cái thứ ba.
Khi mà dây chằng.
Khi mà cái kỹ thuật khâu bảo tồn dây chằng.
Này mà không thành công thì chúng ta.
Có một cái lựa chọn nữa cho người bệnh.
Đó là chúng ta lúc đó có thể là.
Tái tạo dây chằng có thể là bằng gân tự thân.
Hoặc là bằng gân nhân tạo hay bằng.
Một phương pháp gì đó thì tùy theo người bệnh lựa chọn. Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình. Chấn thương là hiện tượng khó tránh khỏi khi chơi thể thao. Để ngăn ngừa biến chứng nguy hiểm, khi bị chấn thương, người chơi thể thao nên sơ cứu đúng cách. Sau sơ cứu,
một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình
Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành.
Bác sĩ ngoại khoa giàu kinh nghiệm.
Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong.
Trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh.
Về cơ xương khớp với kỹ thuật hiện đại.
theo phác đồ cập nhật quốc tế.
Bệnh viện còn được trang bị hệ thống máy móc.
Trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại.
Để có thể phát hiện sớm các tổn thương.
Và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp.
Bên cạnh đó là hệ thống phòng khám.
Khu nội trú cao cấp.
Khu vực phục hồi chức năng hiện đại.
Quy trình chăm sóc hậu phẫu toàn diện.
Giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục.
Và ổn định sức khỏe sau phẫu thuật.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Vào khung giờ này ngày mai.
hẹn gặp lại